Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 3 tháng 12.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Phương Trung.
chú huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị bắt và khởi tố.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Phương Trung bắt đầu vay tiền của một người hàng xóm.
Mỗi lần từ 20 đến 30 triệu đồng. Sau 2 tháng, Trung hết khả năng thanh toán và muốn vay tiếp.
Thì chủ nợ đồng ý nhưng phải thế chấp. Lúc này, Trung đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả trên mạng xã hội với giá 2 triệu đồng.
Rồi đưa cho chủ nợ để vay 190 triệu đồng.
Có được tiền, Trung biến mất và khi không liên lạc với Trung, người chủ nợ tố cáo đến cơ quan công an.
Bước đầu Trung khai, tiền chiếm đoạt dùng để trả nợ do cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Còn tại Tây Ninh, hôm nay ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Võ Thị Anh Thơ, ngụ ấp Ninh Thuận, xã Bầu Năng, huyện Dương Minh Châu.
Và Trần Nguyễn Hoàng Phúc, ngụ khu phố 2, phường 4, tp Tây Ninh.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào lúc 12 h ngày hai tháng mười hai, tại quán cà phê thuộc khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh.
Phòng cảnh sát hình sự phát hiện Thơ và Phúc đang thu 150 triệu đồng tiền lãi của một người vay.
Nên nhanh chóng đột kích bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ 150 triệu đồng, 7 tờ ghi chép liên quan đến việc vay nợ, một xe mô tô, hai điện thoại di động.
Khám xét nhanh nhà của hai đối tượng Thơ và Phúc, công an thu giữ thêm 544 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu Thơ và Phúc.
Khai nhận từ đầu năm 2020, lợi dụng các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Đã hết hạn mức tín dụng room, trong khi nhu cầu vay vốn của các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh.
Người dân rất cao nên Thơ cùng chồng là Vũ Thanh Quang và con rể là Phúc tổ chức hoạt động cho vay.
Phải thế chấp tài sản bằng các loại giấy tờ như giấy nhà, đất hoặc viết giấy vay nợ.
Người đến vay tiền của Thơ từ vài tỷ đến hàng chục tỷ đồng và được Thơ yêu cầu trả tiền lãi suất.
Từ 109% một năm cho đến hai trăm năm.
Một năm, trả lãi trong thời gian 3 đến 15 ngày tùy theo thỏa thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thản là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Quang Minh 68, địa chỉ thôn Minh Tâm, xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong 2 năm 2021 và 2022.
Với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Thản đã ký kết hợp đồng với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để bán tinh quặng sắt.
Nhưng thực tế, công ty này không có mỏ khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn gian dối, Thản đã đề nghị các doanh nghiệp chuyển tiền đặt cọc mua quặng.
Vào tài khoản của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Sau đó đối tượng chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân với tổng số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng.
Đề nghị những cơ quan, tổ chức.
Cá nhân nào là nạn nhân của Nguyễn Thị Thản.
Liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang để được giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá ổ nhóm thu thập hơn 17 triệu dữ liệu thông tin cá nhân của người khác.
Trên phạm vi cả nước theo các nhóm vùng miền, chức danh nghề nghiệp để bán nhằm thu lợi bất chính.
Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi rửa tiền.
Thông qua các thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số lượng tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận tiền chiếm đoạt được.
Và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, qua tiếp nhận nhiều thông tin phản ánh của người dân.
Về hoạt động lấy cắp thông tin dữ liệu cá nhân nhằm chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Xác định đây là thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới, cần phải tập trung đấu tranh phát hiện, ngăn chặn.
Nên Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh. Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng, đây là phương thức thủ đoạn rất là mới. Các đối tượng sử dụng cái hình thức là gọi điện thoại giả vờ giả danh là nhà mạng.
Sau đó là lấy cóc để cắp sim. Mà cái sim này được đăng nhập trên cái thiết bị là internet banking để đăng ký ngân hàng và các đối tượng ăn cắp cái tài khoản ngân hàng. Sau một thời gian kiên trì theo dõi lên kế hoạch, đầu tháng 10 năm 2022.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và một số đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện kế hoạch phá án.
Từ nhiệm vụ được phân công, đồng loạt triển khai lực lượng chia thành nhiều mũi, di chuyển đến.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Thanh Hóa. Truy bắt khám xét.
Triệu tập các đối tượng liên quan.
Các đối tượng gồm Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị, Phan Thị Bạc, Phạm Thị Lý và Đoàn Phạm Thành Nhân.
Quá trình khám xét nơi ở các đối tượng đã thu giữ khoảng 4.000 file dữ liệu.
Chứa 17 triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp và nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Bước đầu xác định thủ đoạn của các đối tượng này là kết nối với nhau để thu thập trái phép các thông tin.
Của hàng nghìn khách hàng có hồ sơ vay vốn tín dụng ngân hàng.
Sau đó chúng dùng các thông tin này để thực hiện hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn chiếm quyền truy cập sim điện thoại.
Khôi phục lại mật khẩu đăng nhập tài khoản internet banking.
Có kết nối với sim để chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Khoảng tháng 8 năm 2021 thì tôi có quen biết một anh trên mạng.
Anh ấy có chỉ cho tôi cách thực hiện chiếm đoạt sim để hack tiền trong tài khoản của người khác ạ.
Gọi điện cho khách để yêu cầu thực hiện chuyển đổi sim từ.

Lấy sim khách hàng và tôi sẽ thực hiện truy cập vào tài khoản ngân hàng của khách hàng.
Để thực hiện lấy OTP và chuyển tiền đi ạ.
Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm của Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị đã kết nối với Nguyễn Phát Tài.
Đối tượng chuyên thực hiện hành vi rửa tiền thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận chiếm đoạt được.
Và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Không được cung cấp cái mã OTP khi các cái đối tượng giả danh là nhà mạng, giả danh ngân hàng. Đấy là một cái.
Nếu mà chúng ta cung cấp cái mã OTP thì vô tình chúng ta đã làm lộ bí mật cá nhân, thông tin cá nhân.
Và đối tượng xấu sẽ lợi dụng lỗ hổng này sẽ đánh cắp sim và tài khoản ngân hàng.
Làm cho chúng ta sẽ mất cái tài khoản ngân hàng.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Phát Tài.
Mạch Thị Nga về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Và Mạch Thị Mị về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với công an các địa phương để tiếp tục đấu tranh mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan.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
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, bộ này sẽ tổ chức đấu giá bổ sung 160.000 tấn đường thô.
và bốn mươi tấn đường tinh luyện trong hạn ngạch thuế quan nhập khẩu niên vụ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Thương nhân được đề nghị phân giao hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường bổ sung của niên vụ này.
Theo phương thức đấu giá là thương nhân trực tiếp sử dụng đường là.
Nguyên liệu sản xuất và thương nhân sử dụng đường thô để sản xuất đường tinh luyện.
Hai tấn bưởi da xanh Bến Tre đầu tiên đã được xuất khẩu sang Mỹ.
Thời gian đầu, những trái bưởi tươi sẽ được phân phối trên hệ thống siêu thị của các bang DC, Maryland, Virginia.
Và một phần thành phố Philadelphia thuộc bang New Jersey.
Lô hàng 2 tấn bưởi tươi đầu tiên xuất khẩu từ Việt Nam sang Mỹ, đánh dấu loại trái cây thứ bảy của Việt Nam.
Được phép xuất khẩu sang thị trường khó tính nhất thế giới này.
Đồng thời thể hiện uy tín, chất lượng và tính chuyên nghiệp của người sản xuất, doanh nghiệp xuất khẩu.
Và cơ quan quản lý của Việt Nam trong việc đáp ứng các yêu cầu về an toàn thực phẩm và kiểm dịch thực vật của Mỹ.
Đây cũng là tin vui với cộng đồng người Việt đang sinh sống, học tập và làm việc tại Mỹ.
Giá khoai lang tím Nhật đạt đỉnh mới hơn 1,2 triệu đồng một tạ.
Đây là mức giá được ghi nhận cao nhất kể từ khi cả nước bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tuy giá cao nhưng hiện tại nông dân không có khoai để bán vì trong 2 năm qua giá loại khoai này luôn ở mức thấp.
Có thời điểm chỉ còn từ 30 đến 40 nghìn đồng một tạ.
Nông dân lỗ nặng không tái đầu tư sản xuất khiến diện tích khoai của huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Từ đầu năm 2022 đến nay chỉ xuống giống được 750 hectare.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết, đường sắt mở bán vé nhóm ưu đãi trên đôi tàu khách NA1 và NA2.
Tuyến Hà Nội Vinh. Theo đó, hành khách mua cho nhóm 8 người chỉ cần trả tiền 6 vé hoặc tặng 2 vé và nhập mã khuyến mãi 6 tặng 2.
Khi mua qua mạng, mua cho nhóm 4 người chỉ cần trả tiền 3 vé hoặc tặng một vé và nhập mã khuyến mại 3 tặng 1.
Loại chỗ áp dụng là ghế ngồi mềm và giường nằm khoang 6 điều hòa.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 đến ngày 29 tháng 12 năm 2022, từ ngày 3 đến ngày 12 tháng 1 năm 2023.
Và từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 27 tháng 4 năm 2023.
Tuy nhiên, không áp dụng với tàu NA1 xuất phát ga Hà Nội các ngày thứ sáu hàng tuần.
Và tàu NA 2 xuất phát ga Vinh các ngày Chủ nhật hàng tuần. Thưa quý vị.
Từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 11 tháng 12 tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội sẽ.
Diễn ra lễ hội Hoa Mê Linh năm 2022 với chủ đề Mê Linh rực rỡ sắc hoa.
Để có một festival hoa rực rỡ, các nghệ nhân trồng hoa tại làng hoa.
Đang tất bật hoàn thiện các công đoạn cuối cùng.
Trước khi mang sản phẩm đến với lễ hội. Dự kiến sẽ có hàng nghìn cây hồng thế, gốc hồng cổ.
Sẽ khoe sắc tại Festival Hoa lần đầu tiên được tổ chức tại Hà Nội.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Nhà vườn Thủy Mạ với đa dạng các loại cây hoa khác nhau là nhà trồng hoa lâu năm.
Gia đình chị rất vui mừng khi biết tin năm nay Festival Hoa sẽ tổ chức lần đầu tiên tại quê hương.
Đây là dịp để gia đình chị.
Có thể giới thiệu nhiều loại hoa khác nhau đến với du khách khắp mọi miền.
Em là rất là mừng bởi vì là làm sao là cái thứ nhất là để sẽ đưa cái truyền thống hoa của làng hoa Mê Linh.
Chúng em đi được xa hơn và để nhiều người biết đến hơn.
Cái thứ hai em kỳ vọng vào cái lễ hội hoa này là để làm sao chúng em được tiếp cận với lại nhiều khách hàng hơn.
Và để nhiều người biết đến chúng em hơn.
Với kinh nghiệm làng nghề truyền thống.
Cùng với việc ứng dụng công nghệ cao.
Hiện nhiều nhà vườn trồng hoa lan cũng đang tích cực chăm sóc, điều chỉnh ánh sáng, nhiệt độ.
Để hoa có thể nở đúng thời điểm.
Để chuẩn bị cho festival tới này của huyện.
Thì nhà vườn đang tích cực chuẩn bị các giống hoa.
Để cho kịp thời hoa nở kịp thời để lên chậu.
Hoa lở kịp thời lên chậu và hàng ngày thì nhân viên vẫn chăm sóc.
Và điều chỉnh ánh sáng nhiệt độ để cho ra những bông hoa đẹp nhất.
Ban tổ chức cho biết lễ hội hoa năm nay có chủ đề.
Khúc ca khải hoàn.
Trong đó 60% là hoa hồng, loài hoa chủ đạo của Mê Linh.
Tại đây, du khách cũng có cơ hội tìm hiểu thông tin.
Về các sản phẩm từ hoa, nghệ thuật sắp đặt.
Trang trí hoa cây cảnh của các nghệ nhân trồng hoa.
Đến thời điểm hiện nay, chúng tôi cơ bản đã hoàn thành các cái chương trình.
Ví dụ như là chuẩn bị cho các cái kịch bản của lễ chính.
Rồi thì chương trình tuần lễ hoa và các cái sản phẩm OCOP.
Tất cả các công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Chúng tôi đã chuẩn bị hoàn thành và sẽ chỉ trực tiếp.
Triển khai thực hiện bắt đầu từ đầu tháng 12.
Festival Hoa Mê Linh được tổ chức nhằm quảng bá thương hiệu hoa.
Của thủ đô tới các địa phương, đồng thời cũng là dịp.
Để Mê Linh có thể phát triển du lịch làng nghề trong tương lai.
Hiện huyện Mê Linh đã chuẩn bị 12 mô đun mẫu.
Để trang trí trải dài con đường hoa lối vào đền Hai Bà Trưng.
Nơi tổ chức sự kiện với hơn 1.000 chậu hoa phục vụ cho sự kiện.